Tỉnh Phú Yên đang triển khai phối hợp với ban điều hành chương trình.
Quỹ 1 triệu cây xanh cho Việt Nam, Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Để tổ chức trồng hơn 400.000 cây xanh trong năm nay.
Các hộ gia đình, cá nhân ở thôn Suối Biểu, xã Sơn Giang, huyện miền núi Sông Hinh.
Tỉnh Phú Yên sẽ nhận cây hỗ trợ và trồng trên diện tích 100 hectare.
Đồng thời chọn khu di tích lịch sử cấp quốc gia nhà thờ Bác Hồ.
Tại xã Sơn Định, huyện miền núi Sơn Hòa.
Để phối hợp tổ chức lễ triển khai sự kiện trồng cây nằm trong chuỗi hoạt động của lễ meeting quốc.
Hưởng ứng tuần lễ biển và hải đảo, Ngày Đại dương Thế giới, Ngày Môi trường Thế giới năm hai nghìn hai mươi.
Được tổ chức tại Phú Yên, góp phần tạo môi trường cảnh quan thiên nhiên.
Ngoài ra, chương trình còn hỗ trợ 150 cây kèn hồng.
Cây sao đen trồng trên vỉa hè dọc tuyến đường dt sáu
Đoạn qua di tích nhà thờ Bác Hồ và một cây xanh lưu niệm trong khuôn viên nhà thờ Bác.